Sáng nay 19 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước ngành y tế lần thứ 7.
Với chủ đề Đoàn kết kế thừa đổi mới và phát triển vì sức khỏe nhân dân.
Tham dự đại hội có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Giai đoạn 2015-2020, phong trào thi đua yêu nước trong toàn ngành y tế đã có nhiều đổi mới.
Gắn chặt với các nhiệm vụ chính trị, chuyên môn của ngành, của từng đơn vị.
Làm động lực thúc đẩy việc thực hiện nhiệm vụ của mỗi đơn vị.
Góp phần đạt được những thành tựu nổi bật trong lĩnh vực y học.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Trương Thị Mai khẳng định.
Nhiều phong trào thi đua do Bộ Y tế phát động đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Có ảnh hưởng sâu rộng đến cộng đồng.
Qua đó, ngành y tế không chỉ giải quyết các vấn đề được đặt ra trong thực tiễn.
Mà còn nâng cao chất lượng chuyên môn, chất lượng dịch vụ y tế.
Tại đại hội đã có 29 tập thể, 26 cá nhân được tôn vinh vì có thành tích tiêu biểu, xuất sắc.
Trong phong trào thi đua yêu nước ngành y tế.
Cũng tại sự kiện này, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long kêu gọi toàn ngành.
Chung tay ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả thiên tai.
Và ngay trong ngày hôm nay đã quyên góp được 377 triệu đồng.